Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Hungary, sáng ngày 9 tháng 4 theo giờ địa phương, tức chiều qua theo giờ Hà Nội.
Tại thủ đô Budapest, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có cuộc gặp với Phó Chủ tịch Quốc hội Hungary Jacob István.
Tại cuộc gặp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh hội thảo về pháp luật giữa hai quốc hội dự kiến tổ chức nhân chuyến thăm vào ngày 11 tháng 4 tới đây sẽ rất thiết thực và bổ ích.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã mời Phó Chủ tịch Quốc hội Hungary Jakab István sang Việt Nam cùng tổ chức hội thảo chia sẻ kinh nghiệm về lĩnh vực mà ông đang phụ trách là nông nghiệp, thủy lợi.
Phó Chủ tịch Quốc hội Hungary Jakab István cho rằng hai nước có mối quan hệ truyền thống và đã được văn bản hóa thông qua việc ký kết các hiệp định.
Biên bản ghi nhớ và đặc biệt là thỏa thuận giữa hai quốc hội năm 2008 trong chuyến thăm chính thức của Chủ tịch Quốc hội Việt Nam, khi đó là đồng chí Nguyễn Phú Trọng.
Để tăng cường.
Củng cố mối quan hệ hai nước.
Ông Jacob Isvan cho rằng tiếp nối những thành công trong lĩnh vực giáo dục.
Hungary đã mở rộng cơ hội cho nhiều sinh viên Việt Nam sang học bằng cách tăng gấp đôi các suất học bổng.
Bày tỏ vui mừng vì thế hệ cán bộ, kỹ sư Việt Nam được đào tạo tại Hungary khi về nước đã có những đóng góp trong phát triển kinh tế xã hội.
Phó Chủ tịch Quốc hội Jakab István đánh giá, đây chính là cầu nối gắn kết tình hữu nghị giữa hai đất nước, là những đại sứ của Hungary và ngược lại.